Sáng nay, gần 23 triệu học sinh sinh viên cả nước đã đến trường dự lễ khai giảng năm học mới 2018-2019.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Để ổn định tổ chức bộ máy trước thềm năm học mới, ngành giáo dục và đào tạo đã tiến hành sáp nhập 99 trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Thành 49 trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Công tác tuyển sinh được thực hiện tập trung, hoàn thành mục tiêu trẻ ra lớp với tỷ lệ cao nhất.
Trước đó cuối tháng 8, đầu tháng 9, mưa to kéo dài trên địa bàn toàn tỉnh đã gây những thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Nhưng rất may cơ sở vật chất của ngành giáo dục và đào tạo trong tỉnh không bị ảnh hưởng lớn.
Đến ngày năm tháng 9, giao thông đến các đơn vị, điểm trường cơ bản đã thông suốt.
Chỉ còn xã Tiền Phong, huyện Đà Bắc do đường bộ sạt lở nên học sinh phải đi thuyền đến trường dự khai giảng.
Xã Suối Quyền, huyện Văn Chấn có 5 thôn, 100% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Như Dao, Mông, Thái.
Trường tiểu học và trung học cơ sở xã Suối Quyền là một trong những trường bị thiệt hại nặng nề bởi cơn bão số 3 vào cuối tháng 7 vừa qua.
Trường có 4 điểm trường lẻ, trong đó có một điểm trường ở thôn Vàng Ngần bị sập đổ hoàn toàn.
Sau lũ với điều kiện của nhà trường còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với quyết tâm đồng lòng của các thầy giáo, cô giáo và phụ huynh học sinh.
Các em học sinh đã kịp khai giảng năm học mới.
Sau mưa lũ, huyện Văn Chấn có 5 điểm trường bị hư hỏng.
Hơn 400 học sinh bị ảnh hưởng, nhiều học sinh phải bỏ học do giao thông đi lại rất khó khăn.
Cứ đến dịp khai giảng hàng năm, trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Nậm Trà, tỉnh Lai Châu.
Lại phải lo đón các em học sinh tựu trường trong điều kiện nước sông suối dâng cao và đường xá đi lại khó khăn.
Tuy nhiên, thầy và trò ở các trường học trên địa bàn xã Nậm Trà vẫn bảo đảm chất lượng dạy và học.
Năm học 2017 2018, trường trung học cơ sở Nậm Trà.
Có học sinh đạt giải nhất môn hóa học cấp tỉnh.
Ngoài ra, nhiều em học sinh của trường tiểu học còn đạt giải cao tại hội thi toán tiếng Việt huyện Nậm Nhùn.
Tỷ lệ huy động học sinh ra lớp luôn đạt trên.
Sáng nay mùng 5 tháng 9, cùng với cả nước hơn 783.000 học sinh và hơn 53.000 giáo viên tỉnh Nghệ An.
Đã tưng bừng chào đón lễ khai giảng năm học mới.
Năm học mới 2018 2019, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Nghệ An.
Đặt ra các nhiệm vụ trọng tâm và quyết tâm thực hiện hiệu quả.
Tạo niềm tin cho phụ huynh và xã hội.
Đó là chấm dứt các hiện tượng tiêu cực trong giáo dục.
Tình trạng lạm thu, dạy thêm học thêm trái quy định.
Bạo lực đạo đức văn hóa học đường, tình trạng thiếu trường lớp giáo viên.
Lễ khai giảng năm học mới được các trường trên địa bàn tỉnh Nghệ An tổ chức.
Gồm hai phần, phần lễ và phần hội ngắn gọn.
Nhưng đảm bảo đầy đủ ý nghĩa của ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Hòa chung với không khí tưng bừng của ngày khai trường trên cả nước.
Điểm trường từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông ở thành phố Cần Thơ.
đã đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học mới hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Năm học vừa qua, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Cần Thơ.
Đã gặt hái được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Điển hình là dẫn đầu số học sinh giỏi quốc gia trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
phát triển và đại học
Những kết quả đã đạt được trong năm học mới này.
Ngành giáo dục và đào tạo thành phố Cần Thơ tiếp tục tập trung mọi nguồn lực.
Chăm lo cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm học.
Hướng tới mục tiêu đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Cũng trong sáng nay, gần 157.000 học sinh các cấp học phổ thông ở tỉnh Hậu Giang.
Hân hoan chào đón năm học mới 2018 2019.
Tại trường trung học cơ sở Hoàng Diệu, xã Vị Tân, thành phố Vị Thanh.
Hơn 700 học sinh dự lễ khai giảng năm học mới dưới cơn mưa rào.
Theo ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Hậu Giang, hiện chưa có số liệu thống kê cụ thể.
Nhưng ở tất cả các trường học đều có các tổ chức mạnh thường quân.
Nhà hảo tâm tặng rất nhiều suất học bổng, xe đạp trong dịp lễ khai giảng năm học mới 2015.
Đây sẽ là động lực tiếp sức cho các em học tốt trong năm học mới này.
Tại tỉnh Bạc Liêu, sáng nay có hơn 370 trường học từ mầm non đến trung học phổ thông.
Đã rộn ràng náo nức trong ngày khai giảng năm học mới.
Để chuẩn bị cho năm học mới, tỉnh Bạc Liêu đã chi gần 35 tỷ đồng cho công tác sửa chữa.
Nâng cấp cơ sở vật chất, mua sắm thiết bị, đồ dùng dạy học.
Ngoài ra, chính quyền từ tỉnh đến các xã đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng xây dựng mới.
Nâng cấp nhiều trường học khang trang, đáp ứng yêu cầu dạy và học trong thời kỳ mới.